Thưa quý vị, đầu năm 2021, cùng với các tỉnh thành của cả nước.
Hàng triệu người dân thành phố Hồ Chí Minh đã đi đổi hoặc làm mới căn cước công dân gắn chip.
Theo chủ trương của Bộ Công an.
Tuy nhiên, sau khi hoàn thành thủ tục, người dân đã chờ nhiều tháng vẫn chưa được trả thẻ.
Trước sự việc này, Công an tp Hcm đã đưa ra những lý giải về việc chậm trễ.
Và thông tin về cao điểm cấp căn cước công dân đợt 2.
Theo Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tp hcm.
Tính đến thời điểm hiện tại đã cấp hơn 2 triệu căn cước công dân gắn chip điện tử cho công dân thành phố.
Mặc dù lực lượng công an đã rất nỗ lực để việc cấp phát căn cước công dân đến người dân nhanh chóng.
Tuy nhiên, vì nhiều nguyên nhân cộng hưởng khiến việc chi trả căn cước công dân còn chậm trễ.

cho gần ba năm triệu công dân trong độ tuổi theo quy định nhưng chưa được cấp trên địa bàn thành phố
công an tp hcm đã chủ động xây dựng kế hoạch triển khai bối trí lực lượng để đẩy nhanh tiến độ
Công an tp hcm sẽ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử cho gần 3,5 triệu công dân trong độ tuổi theo quy định nhưng chưa.
Được cấp trên địa bàn thành phố. Công an thành phố đã chủ động xây dựng kế hoạch triển khai, bố trí lực lượng để đẩy nhanh tiến độ. Chiến dịch cấp căn cước công dân lần thứ hai chúng tôi tổ chức ở trụ sở công an quận huyện và tất cả các điểm của phường xã thị trấn để tạo điều kiện cho công dân thuận lợi nhất.
Và trên cơ sở để thực hiện cái biện pháp phòng chống dịch thì đã yêu cầu công an phường xã thị trấn sẽ tổ chức mời dân.
Để không, thứ nhất là không để quá đông nó sẽ phát sinh điểm điểm dịch và cũng không để là.
Cố gắng là không để là không có người đến cấp.
Phương án cấp phát đợt này nó có khác đợt trước là chúng tôi sẽ cấp phát trực tiếp từ cái cơ sở dữ liệu dân cư.
Là chúng tôi sẽ lấy cái thông tin công dân.
Ra, Công an thành phố đã triển khai thông báo 100% cái mã định danh cá nhân cho công dân.
Bằng cái phiếu mã định danh cá nhân để khi công dân mà chưa kịp làm căn cước công dân.
Thì sẽ sử dụng cái thông báo này đi giao dịch và trên đây là nó có cái mã QR code của từng người.
Và cái thông tin của từng người.
Theo lãnh đạo Công an tp Hcm cho biết, hiện Công an thành phố đang nghiên cứu đề xuất.
Thay đổi hoàn toàn chứng minh nhân dân 9 số, chứng minh nhân dân 12 số sang gắn chip.
Để thuận lợi cho người dân.
Hiện hai thẻ trên vẫn còn giá trị sử dụng, nhưng đến một thời điểm nào đó sẽ được thay thế.
Việc này nhằm đồng bộ trong công tác quản lý, phục vụ cho người dân và phục vụ cho quản lý nhà nước tốt hơn.